Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp đoàn đại biểu Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội đã đề nghị Hiệp hội cần tham gia nhiều hơn, có chất lượng hơn vào công tác phản biện xã hội.
Đề cập đến việc có đến 97% doanh nghiệp tư nhân có quy mô nhỏ, siêu nhỏ với trình độ công nghệ thấp, chậm đổi mới, năng lực tài chính, năng suất lao động, hiệu quả kinh doanh còn thấp.
Trình độ quản trị, tính liên kết với nhau và với các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài còn yếu, khả năng tham gia chuỗi giá trị trong nước và quốc tế còn thấp.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng đó là nguyên nhân dẫn tới việc doanh nghiệp tư nhân ra đời rất nhiều nhưng tạm ngưng hoạt động, giải thể cũng không ít.
Thời gian tới, Chủ tịch Quốc hội bày tỏ mong muốn Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa cần tiếp tục nâng cao trình độ, năng lực và uy tín.
Tham gia nhiều hơn nữa, có chất lượng hơn vào công tác phản biện xã hội, vào quá trình xây dựng.
Ban hành văn bản.
Quy phạm pháp luật có liên quan đến hoạt động của doanh nghiệp, đồng thời chỉ ra những hạn chế, bất cập của các cơ chế.
Chính sách hiện hành để kiến nghị sửa đổi, bổ sung cho phù hợp, qua đó hỗ trợ tích cực hơn nữa cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị các doanh nghiệp cần phải chủ động trong việc đổi mới, tích cực ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ.
Các giải pháp cải thiện năng lực quản trị doanh nghiệp nhằm nâng cao năng suất lao động, chất lượng, sức cạnh tranh của sản phẩm, của doanh nghiệp.
Để không thua các đối thủ ngay tại sân nhà.
Cũng tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội đã chỉ đạo các ủy ban liên quan của Quốc hội thực hiện chức năng giám sát của mình.
Quan tâm xem xét kiến nghị của các doanh nghiệp về những khó khăn như thủ tục cấp các giấy phép con, cấp giấy phép xây dựng.